Theo phương án mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải, vận chuyển hành khách liên tỉnh được nới lỏng hơn so với thời gian cách ly xã hội trước đây.
Thời gian áp dụng từ 0 giờ 0 phút ngày 23 tháng 4 năm 2020 cho đến khi có thông báo mới.
Lĩnh vực hàng không, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại, tổng tần suất 20 chuyến khứ hồi trên một ngày.
Các đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và ngược lại, tổng tần suất 6 chuyến khứ hồi một ngày trên một đường bay.
Các đường bay đi các địa phương khác, đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi các địa phương khác, mỗi hãng được khai thác một chuyến khứ hồi một ngày trên một đường bay.
Các đường bay giữa các địa phương khác có điểm đi đến không phải Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, mỗi hãng được phép khai thác một chuyến khứ hồi trên một ngày.
Lĩnh vực đường bộ, vận tải hành khách nội tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định cụ thể việc vận chuyển hành khách thuộc phạm vi quản lý.
Vận tải hành khách liên tỉnh, các xe tuyến cố định chỉ hoạt động tối đa đến 30% theo biểu đồ đối với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ và tối đa lên đến 50% theo biểu đồ đối với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ thấp, tối thiểu không nhỏ hơn một chuyến trên một tuyến.
Xe hợp đồng, xe du lịch chỉ hoạt động tối đa đến 30% theo tổng số xe của đơn vị kinh doanh vận tải với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ và tối đa đến 50% theo tổng số xe của các đơn vị kinh doanh vận tải với các tỉnh thuộc nhóm có nguy.
Cơ thấp, tối thiểu không nhỏ hơn một xe trên một đơn vị kinh doanh vận tải.
Lĩnh vực đường sắt, tuyến Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh chỉ được khai thác tối đa 3 đôi tàu khách chạy.
Trên một ngày, 3 chuyến Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh và 3 chuyến ngược lại. Các tuyến đường sắt còn lại.
Duy trì mỗi tuyến một đôi tàu khách trên một ngày, một chuyến đi và một chuyến ngược lại.
Lĩnh vực hàng hải và đường thủy nội địa, vận tải hành khách nội địa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương quyết định vận tải hành khách liên tỉnh tối đa một chuyến cho một tuyến cho một ngày.